Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Trẻ em thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức hội thảo.
Nâng cao hiệu quả quảng bá Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em, Tổng đài 1.
Năm 2018, số ca trẻ bị bạo lực hơn 357 ca, tăng 140 ca so với năm 2017.
Nhức nhối là vấn đề bạo lực của giáo viên đối với học sinh xảy ra tại một số tỉnh thành như.
Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh, Quảng Bình, Long An, Nam Định.
Tổng đài 111 là dịch vụ công đặc biệt do chính phủ thiết lập vận hành nhằm tiếp nhận thông tin.
Từ tổ chức, người dân về bảo vệ trẻ em. Tổng đài hoạt động 24/24, tiếp nhận thông tin từ cá nhân.
Khi người dân có nghi ngờ hoặc phát hiện hành vi bạo lực, xâm hại trẻ, đồng thời khai thác thông tin.
Qua báo chí, truyền thông, mạng xã hội.
Năm 2018, tổng đài 111 tư vấn hơn 27.400 ca, tăng 1.562 ca so với năm 2017.
Hỗ trợ can thiệp cho 806 trẻ em.
Để đông đảo người dân biết tới tổng đài 111, Cục Trẻ em mong muốn có sự tham gia nhiều hơn.
Từ phía xã hội, đặc biệt là khuyến khích các doanh nghiệp hợp tác quảng bá bằng cách.
In số điện thoại tổng đài 111 lên trên các bao bì, sản phẩm.